Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ đoàn công tác của Bộ Công an tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Vào ngày hôm qua, lực lượng cứu nạn cứu hộ của cảnh sát Việt Nam đã phát hiện.
Và đưa được thi thể của 4 nạn nhân trong đống đổ nát ra ngoài.
Với những thiết bị và hoạt động chuyên nghiệp, ngày hôm qua đoàn cứu hộ của Việt Nam.
Được chỉ định thay đổi địa điểm cứu hộ nhằm ưu tiên tìm kiếm người còn sống sót.
Ngay sau khi có mặt tại địa điểm mới, lực lượng cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã triển khai thiết bị dò băng radar và phối hợp tìm đưa được thi thể 4 nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân, đoàn công tác của Việt Nam còn mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế.
Trao tặng cho phía Thổ Nhĩ Kỳ thông qua cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp của nước này.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ đưa và nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tối qua, Công an tỉnh Hải Dương đã bắt 4 đối tượng.
Cụ thể, Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc của Phạm Văn Năng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên An.
Năng được xác định đã thông đồng với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D.
Nhận hối lộ của nhiều chủ phương tiện.
Trước đó, Công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ hai phó giám đốc của trung tâm đăng kiểm này.
Và một đối tượng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Alpha do có liên quan.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay.
Trên địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đến thời điểm hiện tại đã có ít nhất 8 người tử vong.
Thông tin ban đầu, vào khoảng gần 4 giờ sáng nay.
Một ô tô khách 16 chỗ va chạm với xe container trên tuyến đường ven biển.
Thuộc xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Sáu người tử vong tại chỗ, hai người tử vong tại bệnh viện.
Và hiện vẫn còn nhiều người bị thương.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Núi Thành và công an tỉnh Quảng Nam.
Đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, khắc phục hậu quả và điều tra nguyên nhân.
Thông tin chi tiết về vụ việc sẽ được chúng tôi phản ánh trong các bản tin sau.
Hành hung rồi cướp tài sản của người giao hàng.
Bốn đối tượng vừa bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
Đó là Nhữ Thị Minh Anh, Tống Dương Hoàng Anh, Trịnh Hoàng Vi.
Đều là học sinh của các trường trên địa bàn và Lê Thọ Hải trú tại huyện Triệu Sơn.
Khi chị Võ Thị Giáp là nhân viên giao hàng đưa hàng đến điểm hẹn.
Đã bị các đối tượng tấn công liên tiếp rồi cướp đi một điện thoại di động.
Theo đoạn clip ghi lại, ngoài các đối tượng hành hung còn có người quay clip.
Và nam giới hô hào cổ vũ tấn công. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ vụ hai chị em.
Bị người lạ nổ súng gây thương tích.
Trước đó vào chiều tối ngày 11 tháng 2, một cô gái 25 tuổi và em gái cùng quê.
Ở tỉnh Đắk Lắk đang đứng phơi đồ trước cửa phòng trọ tại tổ mười.
Thuộc khu phố 11, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Thì có một xe ô tô màu trắng chạy đến, bất ngờ một người đàn ông bước xuống xe.
Rút khẩu súng bắn nhiều phát về phía hai chị em. Hậu quả, hai cô gái bị thương ở chân.
Và được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu. Sau khi gây án thì đối tượng đã lái xe.
Rời khỏi hiện trường. Nhận được tin báo, công an tp Biên Hòa đã có mặt tại hiện trường.
Thu được hai vỏ đạn trì, đồng thời trích xuất camera quanh khu vực.
Và lấy lời khai của những người có mặt tại hiện trường để điều tra truy bắt đối tượng gây án.
Trần Đức Dương với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo nhân viên nhận hối lộ.
Để bỏ qua các lỗi kỹ thuật của phương tiện giao thông, Công an tỉnh Bắc Kạn vừa khởi tố.
Vụ án khởi tố 5 bị can là giám đốc, phó giám đốc và 3 nhân viên công ty.
Cổ phần đăng kiểm Bắc Kạn 9701D về hành vi nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Trần Đức Dương với vai trò là giám đốc.
Từ năm 2020 đến năm 2022 đã chỉ đạo nhân viên công ty nhận hối lộ.
Để bỏ qua các lỗi kỹ thuật của phương tiện giao thông đường bộ.
Và xe máy chuyên dùng khi thực hiện kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Cơ quan công an khởi tố tội nhận hối lộ và bắt tạm giam các đối tượng.
Trần Đức Dương, Hoàng Huy Trường, Hoàng Văn Bường, Hoàng Ngọc Hải.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Hồng Chính.
Ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định khởi tố ba bị can: Trần Tiến Dũng trú tại thành phố Hà Nội.
Giám đốc công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải Sơn La.
Đinh Viết Cương và Vi Thị Hằng.
Là đăng kiểm viên và là cán bộ phòng hồ sơ công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải 2601D Sơn La.
Về hành vi nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm 2601D tỉnh Sơn La.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Dũng và Cương đã thông đồng với một số cán bộ.
Thuộc công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải Sơn La.
Và đăng kiểm viên phòng kiểm định xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhận tiền của các chủ phương tiện để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới không đúng quy định của pháp luật.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Từ năm 2021 đến 2022, Hằng đã thông đồng với Dũng và Cương.
Mở tài khoản nhận tiền hoán cải, cải tạo xe cơ giới của các chủ phương tiện.
Nhưng không lập phiếu thu chi hoạch toán trên sổ sách kế toán theo quy định.
Với số tiền gần 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Quý vị thân mến, trong các ngày lễ ví dụ như là lễ tình nhân 14 tháng 2.
Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Hay là ngày 20 tháng 10.
Thì nhiều người thường lựa chọn những món quà thích hợp.
Để dành tặng cho những người thân yêu của mình.
Vâng, theo đó thì một số cá nhân và cửa hàng kinh doanh hoa.
Đã nảy ra ý tưởng sử dụng tiền để làm hoa phục vụ cho khách hàng.
Việc sử dụng tiền để làm hoa được pháp luật quy định như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Ngoài hoa tươi, hoa sáp, cửa hàng này còn làm thêm sản phẩm hoa tiền.
Để kinh doanh trong dịp lễ 14 tháng 2 năm nay.
Những tờ tiền mới.
Được dán băng dính vào que và cuộn tròn lại.
Để tập hợp thành một bó hoa đẹp mắt.
Hình thức hoa tiền trong thời gian gần đây.
Được nhiều người ưa chuộng.
Bởi sau khi tặng cho nhau, giá trị của những bó hoa tiền.
Có thể tiếp tục sử dụng.
Tuy nhiên, việc sử dụng tiền để làm hoa.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong quá trình kết nối giữa tiền Việt Nam đồng lại với nhau.
Để kết qua.
Mà chúng ta sử dụng keo dán sắt.
Và vật nhọn sẽ làm hư hỏng.
Tiền không còn giá trị lưu thông.
Và sẽ ảnh hưởng thị trường tiền tệ.
Trên địa bàn tỉnh.
Thời gian tới, phòng an ninh tế.
Sẽ tham mưu giám đốc công tỉnh.
Chỉ đạo phối hợp với ngành tiến hành kiểm tra.
Xử phạt vi phạm trên lĩnh vực trên.
Thời gian qua, lực lượng công an.
Cũng đã phối hợp tuyên truyền, nhắc nhở.
Một số hộ kinh doanh thực hiện đúng theo quy định.
Của pháp luật về việc bảo vệ tiền Việt Nam.
Trong đó, đặc biệt lưu ý.
Đối với các hành vi cắt xén, gây hư hỏng tiền.
Hoặc dùng keo có độ bám dính cao.
Dẫn đến rách tiền.
Làm cho tiền không có giá trị lưu thông.
Hay khó khăn trong việc kiểm đếm tiền.
Trước thì không biết thì cũng có nhận làm, nhưng mà lúc sau này có nghe trên đài phổ biến rồi đó, cái mình cũng không có làm. Thì cũng nghe nói là dán tiền thì dùng băng keo, dán vô tiền thì nó sẽ bị dính, rồi khi mà mình kiểm tiền hay là gì đó thì nó sẽ dính, nó sẽ bị thất thoát tiền. Cho nên là.
Quá trình làm thì cũng có nhiều cái vấn đề là.
Ví dụ như người ta muốn dính tốt hơn.
Để lâu hơn thì mình sử dụng những cái keo nó tốt hơn.
Nhưng mà vì sau này nó có những cái bất tiện.
Là khi mà gỡ ra nó là bị rách tiền hay là nó như thế.
Thì sau này em nghiên cứu lại.
Là sử dụng cái keo á cho nó ít dính hơn.
Cũng nhờ mấy anh hỗ trợ là.
Chia sẻ thêm là vấn đề mình xin sử dụng thế nào.
Cho nó đúng cách.
Thì nay cũng biết cũng sẽ làm theo.
Cái nghị định của Chính phủ.
Vấn đề sử dụng tiền mặt, tiền tệ.
Nhờ mấy anh cũng hỗ trợ thêm.
Để mới biết nhiều hơn.
Chứ không muốn biết để mình làm nó sai.
Thì nó lại không hay.
Theo quyết định số 130 năm hai nghìn.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bảo vệ tiền Việt Nam.
Thì có 4 hành vi bị nghiêm cấm.
Trong đó có hành vi hủy hoại tiền Việt Nam.
Bằng bất kỳ hình thức nào.
Là theo quy định.
Tại khoản 3 điều 30.
Nghị định 88 2019.
Và sửa đổi 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trên lĩnh vực.
Tài chính ngân hàng.
Quy định mức phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đối với hành vi hủy hoại, phá hoại tiền Việt Nam.
Và có thể bị tịch thu tang vật phương tiện.
Theo quy định.
Nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tiền tệ với vai trò quan trọng.
Là phương tiện thanh toán.
Là công cụ dùng để trao đổi hàng hóa.
Dịch vụ trong nền kinh tế.
Giữa trong ngoài của các quốc gia vùng lãnh thổ.
Tiền Việt Nam giữ vai trò quan trọng.
Đối với sự vận hành của nền kinh tế nước ta.
Vì vậy, bảo vệ giá trị đồng tiền Việt Nam.
Không làm hư hỏng đồng tiền.
Đó là trách nhiệm nghĩa vụ của mỗi công dân.
Bộ Giao thông Vận tải lập 3 đoàn kiểm tra công tác.
Đào tạo, sát hạch, cấp bằng lái xe.
Của 63 sở giao thông vận tải.
thời kỳ kiểm tra từ ngày một một hai nghìn hai mươi hai
Và hoàn thành kiểm tra.
trước ngày ba mươi bốn hai nghìn hai mươi ba
Các đoàn kiểm tra tiến hành kiểm tra trực tiếp.
Tại đơn vị được kiểm tra.
Kiểm tra xác suất hồ sơ, tài liệu.
Do đối tượng kiểm tra cung cấp.
Và hồ sơ tài liệu khác có liên quan nếu có.
Trường hợp cần thiết, các đoàn kiểm tra.
Có thể làm việc với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Để thu thập đối chiếu thông tin, tài liệu.
Phục vụ cho công tác kiểm tra.
Phạm vi kiểm tra việc chấp hành quy định.
Của pháp luật trong công tác đào tạo, sát hạch.
Cấp bằng lái xe của Sở Giao thông Vận tải.
Gồm các nội dung công tác quản lý đào tạo lái xe.
Công tác quản lý và tổ chức sát hạch.